Sau khi đến khu vực phòng trọ, quan sát xung quanh thấy vắng người, có phòng dùng ổ khóa, khóa cửa nhỏ dễ bẻ.
Tòng đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản. Tòng dùng cục đá đập phá ổ khóa, sau đó dắt trộm một chiếc xe Wave có sẵn khóa.
Và cùng với 400.000 đồng ở trong túi ở một phòng trọ rồi lên xe tẩu thoát.
Xe trộm được Tòng đem bán rồi bắt xe về An Sương mua ma túy sử dụng. Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Một người thiệt mạng và một người khác đã bị thương do đục đầu đạn pháo 105 ly.
Sự việc đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Đắc Rong, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai vào sáng qua.
Trước đó, nạn nhân Nguyễn Quốc Sơn nhặt được một số đạn pháo 105 ly đem về dãy ở làng Đê Clanh để đục đầu đạn lấy thuốc nổ.
Trong lúc độc đầu đạn thì có chị Thúy đứng xem. Sau khi đục đến quả thứ năm thì đạn phát nổ làm anh Sơn thiệt mạng.
Chị Thúy bị thương được đưa đi cấp cứu.
Cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường, tiếp tục điều tra.
Hai xe máy phóng nhanh rồi đâm trực diện vào nhau ngay giữa cầu Kỳ Cùng, khiến hai thanh niên tử vong ngay tại chỗ.
Những người còn lại bị thương nặng. Vụ việc xảy ra vào đêm qua tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Theo nhiều người dân đi đường thì mỗi xe mô tô đèo hai người.
Trong đó có xe biển số đầu là 12 U1 đi với tốc độ cao tới trên 80 km một giờ.
Phóng nhanh từ phía đường Hùng Vương, cố vượt vật cản.
Sau đó thì va chạm với xe máy có biển số đầu là 12 LA đi ngược chiều.
Hậu quả là hai xe máy vỡ tan tành, số người ngồi trên xe văng bắn xuống lòng cầu.
Thông tin ban đầu ghi nhận có hai người tử vong tại chỗ, hai người bị thương phải vào bệnh viện cấp cứu.
Trong đó có nạn nhân trong tình trạng rất nguy kịch.
Tất cả các nạn nhân tuổi đời còn rất trẻ, chỉ từ 18 đến 22 tuổi, sinh sống ở huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.